Liên quan đến công tác kiểm tra và phòng ngừa dịch bệnh COVID-19, không chỉ người dân, du khách hay chính quyền các địa phương mà cả các công ty du lịch hay các khu vui chơi giải trí cũng ưu tiên đặt vấn đề này lên hàng đầu vì một Giáng sinh an lành và ấm áp.
Những ngày này, không khí Giáng sinh đã tràn ngập đường phố và các khu vui chơi. Đặc biệt, với khí hậu lạnh ở miền Bắc thì những tour du lịch săn mây săn tuyết ở các vùng núi cao như Sapa càng trở nên hấp dẫn. Sắp tới là cũng tới Noel á, mà ở miền Nam là chỗ em ở thì không khí nó không có lạnh được như vậy, nên mình muốn ra đây mình săn mây với lại thử cái không khí lạnh nữa.
Tuy nhiên, khí hậu lạnh cũng là điều kiện thuận lợi để dịch bệnh có thể bùng phát và lây lan.
Vậy nên, ở các khu vui chơi giải trí, những chỗ tập trung đông người, việc phòng chống dịch càng bảo đảm an toàn cho du khách hơn lúc nào hết cần phải được triển khai.